In tiền, Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã ra lệnh tháo dỡ, vận chuyển toàn bộ máy móc còn lại ở Hà Nội lên Cổ Nghĩa Chi Nê.
Một lần nữa, gia đình ông bà Đỗ Đình Thiện lại đón đoàn cán bộ, công nhân viên của nhà máy in tiền Tô Panh về ở và làm việc tại đồn điền của mình.
Tại đây, gia đình ông đã dành một địa điểm thích hợp, đồng thời cho mượn nhà xưởng, máy, điện nước của đồn điền Chi Nê.
Cùng một số cơ giới kho tàng để đặt nhà.
Máy in tiền đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa do ông Phạm Quang Trúc phụ trách.
Được sự cưu mang, đùm bọc của gia đình ông Đỗ Đình Thiện, cán bộ công nhân viên nhà máy in tiền sớm ổn định được cuộc sống và tổ chức.
Nhanh chóng tiếp tục sản xuất, in tiền phục vụ công cuộc chuẩn bị kháng chiến chống Pháp.
Và tại đây, tờ giấy bạc có mệnh giá lớn nhất lúc bấy giờ được ra đời là tờ giấy bạc 100 đồng Việt Nam.
Còn được gọi là tờ bạc con trâu.
Xanh vì trên tờ bạc có hình con trâu màu xanh, kịp thời phục vụ nhu cầu kháng chiến.
47 thì Bác Hồ trở lại khu đồn điền, bác thăm gia đình ông bà Đỗ Đình Thiện.
Bác thăm công nhân nhà máy in và bác thăm một số đồng bào của người dân tộc ở tại địa phương.
Khi tới nhà máy in tiền thì bác dặn dò anh em công nhân là hãy hăng say tích cực.
Để làm ra những đồng tiền phục vụ cho công cuộc kháng chiến.
Trong cùng ngày thì bác trở về chùa ở tại Sài Sơn Quốc Oai, Hà Nội.
Và cũng như dự định của bác thì ngày hôm sau bác nhận được tin là thực dân Pháp đã thả bom xuống khu vực đồn điền.
Đã trúng vựa cà phê của ông bà Đỗ Đình Thiện và một phần của ngôi nhà trung tâm.
Sau thời điểm đó thì.
Ông bà Đỗ Đình Thiện bàn giao lại toàn bộ cái khu đồn điền cho ban kinh tài của Đảng quản lý.
Ông đưa mẹ già và đàn con nhỏ theo đoàn quân cách mạng lên vùng Việt Bắc.
Hơn 70 năm đã đi qua.
Khu di tích nhà máy in tiền đầu tiên sau Cách mạng tháng 8 đã thay đổi nhiều so với trước đây.
Phần thì do chiến tranh tàn phá, phần là do mưa nắng của thời gian.
Tuy vậy, với sự nỗ lực của địa phương.
Và mỗi cán bộ nhân viên ban quản lý trong việc giữ gìn, bảo quản nhà xưởng và các hiện vật.
Quần thể khu di tích vẫn giữ được hiện trạng gần như thuở ban đầu.
Là người đã 40 năm sinh sống cạnh khu di tích.
Bà Nguyễn Thị Minh cảm nhận rất rõ sự đổi thay của di tích lịch sử này.
Từ khi mà có cái di tích này mà được đi vào công nhận và xây dựng đến và đưa vào sử dụng đến giờ thì phải nói rằng là.
Tất cả những người dân sống chung quanh đây rất là phấn khởi.
Cái thứ nhất là được ở trong cái trọn vẹn trong cái khu di tích của Bác.
Đấy là một cái niềm vui mừng rất là lớn của nhân dân ở đây.
Và cái thứ hai nữa là từ khi có di tích đến giờ thì toàn bộ các cái hệ thống điện đường là đều là đẹp mà sạch sẽ, khang trang.
Và từ khi mà tôi ở đây cũng rất là lâu rồi, hơn.
Sống ở đây thì qua mấy năm mà thành lập di tích thì tôi thấy là càng về sau này thì càng có nhiều đoàn đến đây tham quan.
Và đến đây là thắp hương dâng Bác, nhưng mà đồng thời tham quan, và cũng có nhiều đoàn là họ cũng đến đây báo công với Bác ở những cái công việc mà họ đã làm được.
Trong khuôn viên của khu di tích, nơi trang trọng nhất của ngôi nhà mà cách đây 70 năm, Bác Hồ đã nghỉ ngơi khi đến thăm.
Chính quyền và nhân dân địa phương đã lập.
Ban thờ tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong âm hưởng của thời kỳ cách mạng sục sôi, dường như vẫn vang vọng đâu đây lời căn dặn của người khi gặp gỡ những công nhân nhà máy in tiền đầu tiên của cách mạng.
Đây là nhà máy in của ta.
Các chú cần giữ gìn cẩn thận, phải thi đua nhau làm việc để in được nhiều tiền cho cả nước tiêu dùng vào công cuộc kháng chiến cứu quốc.
Cán bộ và công nhân trong nhà máy phải đoàn kết, yêu thương.
Đỡ nhau cùng tiến bộ, phải hết sức chú ý bảo quản và tiết kiệm tiền bạc của nhân dân.
Nhận thức rõ ý nghĩa lịch sử của khu di tích, các cấp chính quyền và nhân dân địa phương đã và đang rất chú trọng trong việc đầu tư cơ sở vật chất.
Bảo quản gìn giữ các hiện vật nhằm lưu giữ và giáo dục truyền thống cách mạng cho các thế hệ mai sau.
Năm 2009 thì huyện là đã có.
Chủ trương là sưu tầm toàn bộ cái tài liệu về cái di tích này.
Sau khi mà sưu tầm đầy đủ có căn cứ về mặt pháp lý thì thiết lập cái hồ sơ pháp lý và đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, đề nghị với Bộ Tài chính.
Để cho phép tôn tạo xây dựng lại cái di tích nhà máy in tiền này.
Và sau khi mà được sự thống nhất chỉ đạo của Bộ Tài chính thì huyện Lạc Thủy tiến hành là.
Giải phóng mặt bằng, giải phóng mặt bằng cho cái khu di tích của nhà máy in tiền đấy là trên 15 ha.
Nếu về mặt diện tích để có những cái bước quy hoạch để tôn tạo và xây dựng.
Vấn đề thứ hai là cái di tích đó thì đồng thời là được tôn tạo lại.
Bởi vì trước kia cái nhà đó là nếu mà các đồng chí theo cái hình ảnh cũ đấy là đã bị bắn phá tương đối nhiều.
Thế sau này là huyện đã phải bỏ một cái nguồn kinh phí tương đối lớn.
Để khôi phục lại cái nhà.
Nó cũng rất là may mắn là toàn bộ cái máy móc in tiền của cái di tích đó là còn được giữ nguyên.
Tuy nhiên là cái khung nhà bị bắn phá, nhưng mà cái máy móc thì được giữ nguyên.
Từ những vấn đề đó thì huyện cũng đề nghị tỉnh là bổ sung cái nguồn kinh phí để tiếp tục là xây dựng.
Và hiện nay thì cũng đã xây dựng về mặt hạ tầng.
Thì đường đi này, sân này, rồi khuôn viên này, rồi là cây xanh này, nhà quản lý này.
Cơ bản là bước đầu đã ổn.
Và cái bước thứ hai là hiện nay là huyện đang lập một cái dự án để là tôn tạo lại cái di tích một.
Đấy, với giá trị vào độ khoảng trên 12 tỷ.
Đấy là cái di tích đó để làm sao là giữ gìn và phát huy được cái giá trị của cái di tích này.
Bởi vì hàng năm là như các đồng chí thấy là có rất nhiều các cái đoàn học sinh, sinh viên.
Rồi các trường, rồi du khách.
Thập phương về thăm cái di tích nhà máy in tiền.
Thì đây là một trong những cái giá trị về mặt lịch sử rất là lớn.
Vấn đề thứ hai là hiện nay là huyện cũng đang có cái chủ trương để xây dựng lại cái đền thờ danh nhân.
Bởi vì là đền thờ danh nhân là.
Vì sao như thế?
Vì trước kia là Bác Hồ cũng đã về thăm.
Rồi là một số các cái nhà tư sản.
Ví dụ như là vợ chồng ông Đỗ Đình Thiện là đã hiến tặng cho chính quyền cách mạng.
Là cái đồn điền này.
Chính vì thế cho nên là đây là những người có công.
Là đã cho di tích.
Đã cho toàn bộ cái đồn điền đó để nhà nước ta làm cái di tích nhà máy in tiền.
Và một số những người có công để làm việc và xây dựng cái nhà máy in tiền đầu tiên của chính quyền cách mạng đấy.
Chính vì thế cho nên là hiện nay là cái dự án đó cơ bản là đã lập xong.
Tại mảnh đất lịch sử này.
Trong tương lai không xa.
Sẽ là một quần thể.
Di tích cách mạng.
Ghi dấu mốc son đáng nhớ của ngành tài chính nói riêng.
Và cách mạng Việt Nam nói chung.
Nhà máy in tiền đầu tiên sau cách mạng tháng.